Mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8 và có mưa rông mạnh, biển động mạnh. Mưa lũ kéo dài liên tục trong những ngày qua đã gây ra lũ quét, sạt lở đất và ngập lụt ở hầu hết các tỉnh miền núi phía Bắc, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Tính đến thời điểm này thì đã có 24 người chết và 16 người mất tích do mưa lũ.
Trong ngày hôm qua 21 tháng 7, tại tỉnh Hòa Bình có một người chết do sạt lở đất.
Nạn nhân là ông Sa Văn Khoán, 53 tuổi, trú tại xóm Mát, xã Tiền Phong, huyện Đà Bắc.
Mưa lũ cũng khiến 17 nhà bị thiệt hại do sạt lở đất và hàng trăm hộ khác phải sơ tán khẩn cấp khỏi vùng nguy hiểm.
Đường giao thông, cơ sở hạ tầng ở các huyện Cao Phong, Đà Bắc, Yên Thủy, Lương Sơn, Mai Châu thiệt hại nghiêm trọng.
Theo báo cáo của Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La.
Trên địa bàn tỉnh cũng đã có thêm một người chết vì bị nước lũ cuốn trôi.
Như vậy, thống kê đến 21 tháng 7, tỉnh Sơn La đã có 6 người chết mất tích và bị thương do mưa lũ.
Trong khi đó, tại Yên Bái đến 17 giờ hôm qua, mưa lũ làm 11 người chết, 8 người mất tích, 11 người bị thương.
Sạt lở đất uy hiếp trực tiếp đến 691 hộ dân buộc phải sơ tán khỏi vùng nguy hiểm.
Ngoài ra, toàn tỉnh có 3.356 ngôi nhà bị ngập lụt, hư hỏng và tốc mái, 422 tuyến đường cầu cống bị hư hỏng, sập đổ.
Lũ quét và sạt lở đất tại Phú Thọ làm 2 người chết.
Một nạn nhân khác bị lũ cuốn mất tích là ông Nguyễn Hồng Tư, trú tại xã Tề Lễ, huyện Tam Nông.
Mưa lớn gây ngập lụt cũng khiến 1.299 hộ dân phải di chuyển khỏi chỗ ở.
Đến thời điểm này, tại tỉnh Thanh Hóa, mưa lũ cũng khiến 2 người chết, 2 người mất tích, hàng trăm hộ dân bị cô lập.
Nhiều tuyến đường sạt lở nghiêm trọng, các phương tiện không thể lưu thông.
Mưa lớn cũng đã gây ngập lụt nghiêm trọng tại Ninh Bình, Quảng Ninh và Hải Phòng.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng tại quốc lộ 3 thuộc địa phận xã Thịnh Vượng, huyện Nguyên Bình của tỉnh Cao Bằng.
Khiến 4 người thiệt mạng và hơn 15 người bị thương. Hiện công tác cứu nạn đang được tiến hành khẩn trương.
Tại hiện trường, chiếc xe khách giường nằm tuyến Thái Bình Cao Bằng mang biển kiểm soát 17K 8496 do lái xe Lương Văn Thức trú tại tỉnh Thái Nguyên điều khiển.
Đã đâm vào hộ lan mềm và lăn xuống vực với độ sâu khoảng 50 mét.
Ngay sau khi nhận được tin, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Cao Bằng, lực lượng cảnh sát giao thông và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh.
Đã phong tỏa hiện trường khẩn trương cứu nạn.
Đến 8 giờ 30 phút sáng cùng ngày có 3 người chết tại chỗ, một người chết tại bệnh viện tỉnh Cao Bằng, 15 người bị thương đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh Cao Bằng.
Theo ghi nhận, phần lớn nạn nhân bị chấn thương cột sống, sọ não, một số nạn nhân phải hỗ trợ thở máy.
Một cháu bé 11 tuổi mắc kẹt sau đó được lực lượng cứu hộ đã đưa ra khỏi đống đổ nát.
Hiện sức khỏe của cháu vẫn bình thường. Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục công tác khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các nạn nhân tử vong, động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phân công Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Khuất Việt Hùng.
Và các cơ quan chức năng của Bộ Giao thông Vận tải trực tiếp đến hiện trường phối hợp với Ban An toàn giao thông.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Cao Bằng.
Chỉ đạo xử lý khắc phục hậu quả vụ tai nạn, kiểm tra hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông đoạn đèo Cao Bắc trên quốc lộ 3.
Để khắc phục triệt để các bất cập gây mất an toàn giao thông, thăm hỏi, hỗ trợ, động viên gia đình các nạn nhân tử vong.
Và nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn, yêu cầu ngành y tế tập trung cứu chữa các nạn nhân.
Công an tỉnh Cao Bằng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Lực lượng công an và bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng vận chuyển hai bánh heroin và 200 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng là Lý An Tình sinh năm 1984 và Giàng A Thò sinh năm 1986, cùng trú tại xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Khai nhận đã chung tiền mua số ma túy trên của một đối tượng người Mông quốc tịch Lào tại khu vực biên giới với số tiền 100 triệu đồng.
Khi cả hai đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ tại đám cưới Y Kiêm Mlo và Y Nưng Nie ở Buôn Tai, xã Krông Dinh, huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk đã ra tay hành hung khiến một người tử vong.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ được hai đối tượng này.
Vào đêm ngày 20 tháng 7 năm 2018, tại đám cưới một người bạn, Y Kiêm đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát với một số thanh niên khác.
Y Kiêm đã về nhà rủ Y Nưng quay trở lại trả thù.
Tại đây Y Nưng đã cầm hung khí lao vào đánh nhau với đám thanh niên.
Thấy anh Y Thị Nie điều khiển xe máy chở bạn gái đi từ đám cưới ra, Y Nưng đã cầm dựa chém vào đầu anh Y Thị Nie khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Y Kiêm cầm gậy đánh vào đầu cô gái khiến nạn nhân bị thương tích nặng.
Trong khi đó cũng tại Đắk Lắk, một vụ án mạng đau lòng khác cũng đã xảy ra tại xã Chư Cờ Pô, huyện Krông Búc.
Do say rượu, Trần Xuân Nam đã giết chết chính người em cọc trèo của mình.
Đây là nhà của anh Cao Xuân Minh, nơi xảy ra vụ án mạng đau lòng.
Hôm đó khi anh Minh đang ở nhà thì có anh rể là Trần Xuân Nam đến nói là đi tìm vợ.
Do đã uống say đòi vào nhà nhưng bị anh Minh ngăn cản nên hai bên đã xảy ra cãi vã xô xát.
Minh đẩy anh Nam ngã rồi bỏ đi, liền bị anh Nam cầm con dao đâm một nhát vào chân.
Vết thương khiến anh Minh chảy máu nhiều dẫn tới tử vong.
Nói điên vô cho vợ nói về đây tôi rẽ rồi nói rằng nói cô Nam là đập đánh chắc cái mư khương là luôn vợ con mư khương xuống rồi.
Thì mới một chắp tỷ chị thì con bé gái của chị thứ ba điên vô rồi.
Mẹ ơi cho về cho cậu Nam nó cầm giá xuống gây ba đấy với 1 tỷ sau rồi thì nói.
Mẹ ơi về gặp chứ cô Nam là lấy dao đâm ba máu đá gieo ba chết rồi.
Là cái nữ là bắt đầu mê về nè.
Về đấy là không có ông Minh nữa, chỉ có thấy là máu tựa là bắt đầu về mẹ cháu là ngất rửa máu cho mẹ không biết chết hết.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận do hôm đó uống rượu nhiều nên xảy ra mâu thuẫn rồi đuổi vợ con ra khỏi nhà.
Khi uống rượu xong, Nam thấy hối hận mới đi tìm vợ về.
Biết mỗi lần bị đuổi như thế là vợ mình lại xuống nhà vợ chồng Minh để ở, nên Nam xuống đó để tìm.
Khi đi, Nam mang theo một con dao để phòng thân nên mới xảy ra vụ án đau lòng trên.
khi đi nam mang theo một con dao để phòng thân nên mới xảy ra vụ án đau lòng trên
Cũng là cái điều cảnh tỉnh không những thôn buôn mà toàn xã hội.
Có khi là không chủ ý.
Nhưng do rượu bia sai khiến hoặc là như thế nào đó sẽ dẫn đến những cái hậu quả là không lường, rất là đau lòng cho cái xã hội.
Chỉ vì rượu say ma men kích động mà Trần Xuân Nam đã đâm chết em rể của mình, để lại nỗi đau cho một người vợ và bốn con nhỏ.
Còn bản thân Nam thì bây giờ phải vào tù, để lại ba đứa con cho một mình vợ ở nhà gánh vác.
Vụ án này tiếp tục rung lên lời cảnh báo đau lòng về tình trạng lạm dụng uống rượu bia say.

Tra tàu HG 3168 gồm 4 thuyền viên do anh Phạm Đức Hưng trú tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương làm thuyền trưởng, đang chở khoảng 650 tấn than cám. Thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng Hưng không xuất trình được hồ sơ giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa đang vận chuyển trên tàu. Theo khai báo của thuyền trưởng, số than cám này đang được tàu HG 3168 chở từ Quảng Ninh về Hải Dương để trả hàng thì bị lực lượng chức năng kiểm tra và tạm giữ. Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Mỹ, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại khu vực Trường Hòa, phường Trường Lạc, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Nguyễn Văn Quang, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại 529D, đường Lê Hồng Phong, khóm 5, phường 3, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng. Và đối tượng Trần Phước Bằng, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại ấp Cầu Sập, xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện. Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết. Kính chào quý vị và các bạn. Hồi 10 giờ sáng nay ngày 22 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở cách bờ biển các tỉnh Nam Định đến Thanh Hóa khoảng 190 km về phía đông với sức gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9. Đến 10 giờ sáng mai, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới trên khu vực phía Tây Bắc đảo Hải Nam, sức gió mạnh nhất mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8. Và trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, trên đất liền, ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nghệ An có gió giật cấp 6, cấp 7.
Ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ và Cô Tô, có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8 và có mưa dông mạnh, biển động mạnh.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ vào ngày mai, trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Đến ngày 24 và ngày 25, từ chiều tối mưa rào và dông tăng hơn, đề phòng khả năng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 35 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai nên nhiệt độ tăng trở lại với trưa chiều lên cao đạt mức là 31 đến 34 độ.
Tuy nhiên, sự giảm mưa chỉ là tạm thời, bởi trong khoảng chiều tối và đêm ngày 26.
Sang đến ngày 25, mưa rông diện rộng tăng nhiều trở lại trên khu vực.
Trong đó vùng núi phía Bắc khả năng là có mưa vừa đến mưa to.
Người dân cần hết sức cảnh giác với khả năng lũ lên trên các hệ thống sông suối.
Sạt lở đất ở vùng núi và ngập lụt tại những vùng trũng thấp.
Do nằm ở rìa phía nam của dải hội tụ nhiệt đới, chỉ trong ngày và đêm nay.
Các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có nhiều mây và mưa.
Có nơi thì mưa vừa đến mưa to, vùng ven biển ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên còn có gió mạnh.
Tuy nhiên từ ngày mai, mưa giảm nhanh, trời có nắng cùng nhiệt độ trưa chiều sẽ tăng trở lại.
Đến các ngày 24 và ngày 25, nhiệt độ sẽ dao động trong khoảng là 33 đến 35 độ.
Các tỉnh thành còn lại của miền Trung từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết ổn định.
Trời có mây thay đổi, mưa rào cục bộ chỉ xảy ra tại Bình Thuận.
Các tỉnh thành còn lại phổ biến là không mưa, ngày nắng cùng nền nhiệt độ duy trì ở mức cao.
Phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Đến với các tỉnh vùng cao Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rải rác có rông, tập trung chủ yếu trong khoảng chiều tối và đêm.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong 3 ngày tới sẽ chịu ảnh hưởng đơn thuần của đới gió mùa Tây Nam.
Cường độ trung bình đến mạnh, do vậy trong ngày mưa rào giảm hơn, trời đôi lúc có nắng yếu gián đoạn.
Tuy nhiên từ khoảng trưa chiều đến tối, mây kéo đến nhiều và cho mưa rông rải rác trên khu vực.
Cần cảnh giác với khả năng có gió giật mạnh trong cơn dông.
nhiệt độ ngày đêm ra động từ hai mươi bốn ba mươi ba độ